Do thời tiết nắng nóng nên trong những ngày qua, tại thành phố Hồ Chí Minh, dịch sốt xuất huyết bắt đầu bùng phát.
Số trẻ nhập viện tăng cao và có nhiều diễn biến phức tạp. Từ tháng 2 đến nay đã có 3 trường hợp tử vong.
Ba trường hợp tử vong bao gồm một cháu bé 9 tháng tuổi ở khu 1A phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Một bệnh nhân nữ 36 tuổi ở khu 7 phường Hiệp Thành, quận 12 và một trường hợp ở quận 5 đã bị tử vong đang chờ xác minh.
Nguyên nhân dịch sốt xuất huyết bùng phát là do ô nhiễm môi trường ở các con kênh rạch trên địa bàn chưa được cải thiện.
Bên cạnh đó, ý thức người dân đối với công tác phòng chống dịch bệnh chưa cao.
Sốt xuất huyết là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, không có thuốc đặc trị.
Do đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân hãy chung tay với ngành y tế trong việc giữ gìn môi trường sạch sẽ.
Quan tâm tới vệ sinh và dinh dưỡng của con cái để trẻ có thể trạng tốt, sức đề kháng cao.
Đồng thời tập trung bảo vệ môi trường, diệt trừ muỗi và lăng quăng.